Họp báo quốc tế về kết quả hội nghị lần thứ 25 các nhà lãnh đạo kinh tế APEC.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương, gọi tắt là Hiệp định CPTPP, sẽ là hiệp định thay thế TPP.
Quan hệ Việt-Mỹ và những dấu ấn trong hơn 2 thập kỷ.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, hội nghị lần thứ 25 các nhà lãnh đạo kinh tế APEC đã khai mạc trọng thể.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có các nhà lãnh đạo và trưởng đoàn của
Nền kinh tế thành viên APEC. Giám đốc điều hành Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã tham dự phiên họp kín đầu tiên với tư cách là khách mời của hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Năm năm qua, thế giới và khu vực có những chuyển biến sâu sắc về kinh tế, quan hệ quốc tế và tương quan lực lượng.
Song với định hướng chiến lược là lấy hợp tác kinh tế làm nền tảng, xóa bỏ các rào cản đối với thương mại và đầu tư làm trọng tâm, chúng ta có thể hài lòng với những kết quả đã đạt được.
APEC đã chứng tỏ tính năng động, khả năng thích ứng và chuyển đổi để trở thành diễn đàn kinh tế hàng đầu khu vực.
Động lực của tăng trưởng và liên kết kinh tế, thể hiện vai trò lãnh đạo trong việc xử lý các thách thức cấp bách toàn cầu.

Và đang đáp ứng kịp thời những nhu cầu mới đặt ra trong kỷ nguyên số.
Nhận định về tình hình thế giới khu vực, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định, chúng ta đang chứng kiến những bước chuyển nhanh và phức tạp hơn so với dự báo.
Tình hình an ninh chính trị thế giới có nhiều bất ổn.
Sau đúng 10 năm kể từ cuộc khủng hoảng kinh tế tài chính toàn cầu, kinh tế thế giới đang trên đà phục hồi và tiếp tục điều chỉnh trước những biến đổi sâu sắc.
Song liên kết kinh tế ở khu vực đang gặp trở ngại do những bất định toàn cầu về thương mại tự do và mở.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang lại nhiều cơ hội to lớn chưa từng có cho phát triển và đổi mới.
Những thỏa thuận toàn cầu, nhất là chương trình nghị sự phát triển bền vững đến năm 2030, có ý nghĩa lịch sử, định hướng dài hạn cho thúc đẩy hợp tác quốc tế vì phát triển bền vững.
Bối cảnh đó đòi hỏi APEC phải khẳng định và phát huy vai trò tiên phong trong việc tìm kiếm.
Các động lực mới cho tăng trưởng, thương mại, đầu tư, kết nối cũng như cách thức để người dân được thụ hưởng đồng đều từ quá trình toàn cầu hóa và liên kết kinh tế.
Chỉ có như vậy, chúng ta mới có thể đóng góp vào tạo dựng khu vực châu Á Thái Bình Dương hòa bình, ổn định, năng động, gắn kết và thịnh vượng.
Sau phát biểu khai mạc của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã trình bày về tình hình và triển vọng kinh tế thế giới và khu vực và đưa ra những gợi ý chính sách về các động lực mới để châu Á Thái Bình Dương tiếp tục là đầu tàu của tăng trưởng và liên kết trong thời gian tới.
Các nhà lãnh đạo kinh tế APEC chia sẻ nhiều ý kiến sâu sắc về tình hình khu vực và toàn cầu.
Đồng thời đánh giá cao những đóng góp của bà Lagarde nhằm tăng cường hợp tác và nâng cao vai trò của diễn đàn.
Tiếp đó, các nhà lãnh đạo kinh tế APEC đã tiến hành phiên họp kín đầu tiên về chủ đề tăng trưởng sáng tạo, phát triển bao trùm và việc làm bền vững.
Trong buổi chiều, các nhà lãnh đạo kinh tế APEC tiến hành phiên họp kín thứ hai về chủ đề các động lực mới cho thương mại, đầu tư và liên kết khu vực.
Giữa hai phiên họp kín, các nhà lãnh đạo kinh tế APEC 2017 đã chụp ảnh lưu niệm tại bán đảo Sơn Trà. Đây là một nghi thức rất trang trọng trong mỗi kỳ APEC.
Hội nghị lần thứ 25 các nhà lãnh đạo kinh tế Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC vừa kết thúc tốt đẹp.
Sau gần 20 năm là thành viên APEC, Việt Nam vinh dự một lần nữa được đảm nhận vai trò là chủ tịch hội nghị quan trọng nhất trong năm của diễn đàn này.
Là thành viên tích cực có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, là nền kinh tế mở đang hội nhập sâu rộng, có tốc độ tăng trưởng khá cao và ổn định trong nhiều năm qua.
Năm APEC 2017 là cơ hội quý báu để Việt Nam góp phần thúc đẩy hòa bình, hợp tác và thịnh vượng của khu vực.
Đây cũng là dịp để Việt Nam khẳng định đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa và hội nhập quốc tế sâu rộng.
Trước các cơ quan thông tấn báo chí trên thế giới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có bài phát biểu thông báo về kết quả hội nghị lần thứ 25 các nhà lãnh đạo kinh tế APEC.
Trong bối cảnh đó và tiếp nối những thành tựu hợp tác của APEC trong những năm qua, với sự đồng tình, nhất trí cao của các nhà lãnh đạo kinh tế APEC, hội nghị đã thông qua tuyên bố Đà Nẵng, tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
Đây là kết quả quan trọng nhất của hội nghị cấp cao APEC cũng như của năm APEC 2017. Tại hội nghị đã thảo luận và nhất trí 5 nội dung quan trọng.
Đã thông qua chương trình hành động APEC về thúc đẩy phát triển bao trùm.